Việc các mặt hàng nông sản chủ lực bị rớt giá mạnh, trong đó có cao su và hồ tiêu liên tục bị rớt giá trong nhiều năm.
Thực sự đã tác động lớn đến đời sống của người dân cũng như mức tăng trưởng của nền kinh tế tỉnh Bình Phước.
Địa phương vốn phụ thuộc vào nông nghiệp là chính. Thực ra đây là cái có rất nhiều yếu tố, nó là ở cái giá tiêu và giá cao su và giá điều. Thì hiện nay phải nói là cái quan trọng nhất nó là thị trường. Cái quan hệ cung cầu, cái cung cầu của thị trường thế giới nó thay đổi. Cái quan hệ và trong đó đây là những.
Cái sản phẩm Việt Nam chúng ta này, nói chung và Bình Phước này nói riêng là nó có một cái tỷ lệ tương đối cao, tỷ lệ tương đối cao trong cái tổng thị phần của các loại sản phẩm này trên thế giới.
Chính vì vậy là cái sự cung cầu và cái sự thay đổi cái cung của Việt Nam, cung của Bình Phước nó ảnh hưởng luôn đến cái quan hệ cung cầu trên toàn thế giới.
Và cái đó là cái thị trường thế giới đó nó sẽ tác động ngược lại.
Chính chúng ta là cũng là người cái chịu cái giá cả, cái quan hệ cung cầu nó tác động lên là chịu cái giá cả ảnh hưởng của thế giới.
Và đến trực tiếp đến người dân cũng như doanh nghiệp của Bình Phước.
Trước tình cảnh các mặt hàng nông sản liên tục rớt giá, gần đây một số nông hộ đã mạnh dạn chuyển đổi sang trồng các loại cây khác.
Như là mô hình trồng chanh dây ở xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, mô hình trồng tre lấy măng ở xã Thành Tâm, huyện Châu Thành.
Bưởi da xanh ở phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Tuy nhiên, trên thực tế, do không có nguồn thu trong một thời gian dài khiến cho nhiều nông dân ở Bình Phước gặp phải khó khăn lớn về nguồn vốn.
để thực hiện việc chuyển đổi sang trồng các loại cây khác.
Bên cạnh đó, tại một số địa phương, khí hậu thổ nhưỡng được đánh giá là không phù hợp với cây điều.
Nhưng lại đang lúng túng trong việc lựa chọn loại cây gì để trồng cho phù hợp.